Với chủ trương bảo tồn giống cây sâm Ngọc Linh, năm 2019, toàn huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã hỗ trợ người dân trồng mới được 140.000 cây, đưa sâm Ngọc Linh trở thành cây kinh tế chủ lực của địa phương.
Theo thống kê, trên địa bàn toàn huyện Nam Trà My đã trồng gần 140.000 cây.
Trong đó nhà nước hỗ trợ gần 38.000 cây giống.
Giai đoạn 2018-2025, huyện Nam Trà My đã hỗ trợ cho 389 hộ tại 7 xã trong vùng quy hoạch.
Với số lượng gần 25.000 cây, đồng thời từ nguồn vốn chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo.
Đã hỗ trợ gần 13.000 cây cho người dân tại 5 xã trên địa bàn huyện.
Từ những cơ chế chính sách nêu trên, hiện nay tỷ lệ nhân dân trồng cây sâm Ngọc Linh trên địa bàn huyện Nam Trà My.
Đang ngày càng tăng và kéo theo tỷ lệ hộ dân thoát nghèo một cách bền vững, nâng cao đời sống của người dân.